Đã xuất hiện ở khoảng 50 nước. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay, ngày 26 tháng 1 tại Việt Nam.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 26 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Có 15.954 ca mắc covid mười chín tại 61 tỉnh thành phố.
Hà Nội vẫn nhiều nhất, tiếp theo là Đà Nẵng.
Trong ngày có hơn 20 ca khỏi.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 166 F nhiễm biến chủng Omicron.
Tính từ 16 h ngày 25 tháng 1 đến 16 h ngày 26 tháng 1 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 15.954 ca nhiễm mới, trong đó có 69 ca nhập cảnh và 15.885 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 186 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.884, Đà Nẵng 991, Bắc Ninh 865, Hải Phòng 702, Thanh Hóa 587, Quảng Nam 572, Bắc Giang 485, Vĩnh Phúc 465, Bình Định 433, Hòa Bình 425, Quảng Ngãi 396, Hưng Yên 387, Hải Dương 370, Nam Định 360, Bình Phước 310.
Bến Tre 301, Quảng Ninh 297, Nghệ An 294, Thái Bình 270, Phú Thọ 270, Thừa Thiên Huế 255, Cà Mau 244, Thái Nguyên 235, Lâm Đồng 229, Lào Cai 202, Con Tum 192, Lạng Sơn 154, Vĩnh Long 153, Khánh Hòa 145, Sơn La 140, Hà Nam 100.
Tây Ninh 136, Hà Tĩnh 131, Ninh Bình 121, Thành phố Hồ Chí Minh 121, Quảng Bình 121, Quảng Trị 120, Điện Biên 117, Bà Rịa Vũng Tàu 115, Tuyên Quang 110, Hà Giang 109, Yên Bái 100, Trà Vinh 96, Bình Thuận 87, Bình Dương 76, Đắk Nông 69, Cao Bằng 62, Hậu Giang 57, Đồng Tháp 54.
Cần Thơ 44, Đồng Nai 39, Long An 39, An Giang 37, Lai Châu 32, Ninh Thuận 29, Kiên Giang 28, Sóc Trăng 26, Tiền Giang 26, Bắc Cạn 23, Gia Lai 3, Đắk Lắk 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Hưng Yên giảm 236, Thanh Hóa giảm 98 và Phú Thọ giảm 93.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gồm có Bắc Ninh tăng 305, Quảng Nam tăng 271 và Hà Tĩnh tăng 131.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.574 ca một ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 166 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 92, Quảng Nam 27, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 2, Thanh Hóa 2, Hải Dương 1.
Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1 và Lâm Đồng 1.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.187.481 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 22.161 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.180.679 ca.
Trong đó có 1.921.792 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có.
Thành phố Hồ Chí Minh 513.091, Bình Dương 292.660, Hà Nội một trăm.
Đồng Nai 99 756 và Tây Ninh 87 571.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 20.540 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 924 609 ca.
Số bệnh nhân đang điều trị là 4.402 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 25 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 26 tháng 1.
Ghi nhận 155 ca tử vong.
Tại tp hcm 8 ca, trong đó có 5 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 19, Đồng Nai 11 trong 2 ngày.
Vĩnh Long 9, Khánh Hòa 7 ca trong 2 ngày, Bà Rịa Vũng Tàu 7, Kiên Giang 7.
Cần Thơ 7, Bắc Ninh 6, Đồng Tháp 6, An Giang 6, Bến Tre 6, Bạc Liêu 5 ca trong 2 ngày.
Sóc Trăng 5, Huế 5, Đà Nẵng 5, Quảng Ngãi 4 ca trong 2 ngày.
Bình Thuận 4, Hậu Giang 4, Trà Vinh 3, Bình Phước 3, Tiền Giang 3, Lạng Sơn 2 ca trong 2 ngày.
Bình Định 2, Hà Giang 2, Đắk Lắc 2, Tây Ninh 2, Cà Mau 2, Hải Dương 1, Ninh Bình 1 và Đắk Nông 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 150 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.165 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Tết Nguyên đán gắn liền với những hoạt động chúc Tết, lễ hội mừng xuân.
Dù có hạn chế tối đa, nguy cơ bùng phát dịch sau Tết vẫn có.
Do đó, số ca mắc COVID-19 được dự báo sẽ tăng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, tốc độ lây nhiễm còn phụ thuộc vào mức độ di chuyển cũng như ý thức của người dân.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc, nguyên trưởng bộ môn nhi, Đại học Y Dược Tp Hcm.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron đang lây lan trên toàn cầu.
Cùng tinh thần sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Việc hiểu rõ virus là tối quan trọng để con thuyền Việt Nam đứng vững.
Trước những làn sóng dịch Covid-19 tiếp theo.
Vị chuyên gia khẳng định.
Nguyên đán, số ca nhiễm ncov mới trong cộng đồng chắc chắn sẽ tăng.
Tuy nhiên, số lượng tăng ít hay nhiều còn phụ thuộc vào mức độ di chuyển của người dân trong thời gian này.
Trong đó bao gồm di chuyển trong nước giữa các tỉnh thành phố.
Từ nước ngoài trở về khi những chuyến bay thương mại được mở lại, du lịch được phép tái hoạt động.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư Phúc cũng cho rằng.
Tốc độ gia tăng ca nhiễm còn được quyết định bởi mức độ tuân thủ 5K của người dân.
Cũng như tình hình du nhập biến chủng Omicron vào Việt Nam.
Việc gia tăng số ca nhiễm là không thể tránh khỏi.
Ngay cả khi chúng ta đã triển khai tiêm mũi vaccine tăng cường.
Điều này đã được minh chứng ở một số quốc gia như Israel, Mỹ, Anh, Nhật, bà nói.
Phó giáo sư Phúc cũng khẳng định Việt Nam không thể ngăn biến chủng Omicron lây lan trong cộng đồng.
Dù áp dụng chiến lược truy vết, cách ly nghiêm ngặt như trước đây.
Nguyên nhân là chúng ta đã mở cửa và chấp nhận sống chung an toàn với virus.
Phó giáo sư Vũ Minh Phúc cũng khẳng định.
Việc truy vết cách ly tập trung nghiêm ngặt F.
F1 như trước đây đối với các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Sẽ không giúp ngành y tế giảm tốc độ tăng ca diễn biến nặng và tử vong.
Đợt dịch vừa qua tại tp Hcm đã chứng minh điều này.
Chúng ta đang phong tỏa nghiêm ngặt, truy vết thần tốc, cách ly tới mức khủng hoảng.
Nhưng chỉ đến khi tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tình hình mới được cải thiện.
Tại Hà Nội hay nhiều địa phương khác, hiện nay số ca nhiễm tăng cao.
Nhưng tỷ lệ tử vong vẫn khá thấp, rõ ràng là có kết quả có được nhờ vaccine.
nguyên trưởng bộ môn nhi của Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Do đó, trong điều kiện tỷ lệ tiêm chủng đã khá cao, vị chuyên gia cho rằng.
Việt Nam cần thực hiện một số giải pháp ngay từ trước Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo số ca nhiễm không tăng quá nhanh.
Giúp hệ thống y tế đáp ứng kịp thời những tình huống xấu nhất.
Đầu tiên, ngành y tế nên chuẩn bị sẵn sàng thuốc kháng virus.
Trong hệ thống phân phối cả công lập và ngoài công lập.
Cho nhóm bệnh nhân diễn biến nhẹ cũng như nặng.
Thứ hai, vị chuyên gia cho rằng Việt Nam cần xây dựng chắc chắn mạng lưới.
Theo dõi và cung cấp oxy ở tuyến cơ sở phường xã.
Từ đó xử trí kịp thời các trường hợp diễn biến nặng trong tình huống xấu.
Thứ ba, Phó giáo sư Phúc nhấn mạnh, ngành y tế cần tiếp tục tuyên truyền.
Vận động người dân tuân thủ 5K khi ra ngoài, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Cuối cùng, việc truy vết vẫn phải thực hiện đúng đối tượng.
Tránh cách ly tập trung những ca mắc COVID-19 diễn biến nhẹ.
Kể cả trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Nhìn lại năm 2021, cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đã gặp không ít khó khăn khi làn sóng COVID-19 bất ngờ bùng phát diện rộng.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ, trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19.
Nhiều cán bộ lực lượng tuyến đầu đã phơi nhiễm, không ít người đã hy sinh.
Vì sự an toàn sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Ông Vương Đình Huệ, Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm và chúc Tết người có công.
Gia đình chính sách, lực lượng tuyến đầu chống dịch COVID-19, hộ nghèo.
Công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình có sự tham dự của ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các lãnh đạo cơ quan quốc hội và thành phố.
Chúng ta vừa kết thúc năm 2021 với những thử thách cam go.
Trong thời khắc đó, cả nước đã hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng bào ta ở trong và ngoài nước đều lo lắng dõi theo tình hình dịch Covid-19.
Tại địa phương này từng ngày.
Đầu bài phát biểu, ông Vương Đình Huệ chia sẻ.
Trong cuộc chiến với đại dịch Covid-19, nhiều cán bộ lực lượng tuyến đầu đã phơi nhiễm.
Không ít người đã hy sinh vì sự an toàn sức khỏe tính mạng nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng trong những thời điểm như vậy.
Tinh thần, khí phách của người Việt Nam đã thể hiện càng rõ nét.
Chủ tịch Quốc hội đã gửi lời cảm ơn và tri ân những đóng góp của các lực lượng tuyến đầu.
Tham gia chống dịch suốt thời gian qua.
Những đóng góp trên đã giúp thành phố Hồ Chí Minh trở lại trạng thái bình thường.
Duy trì các hoạt động kinh tế xã hội.
Ông Vương Đình Huệ đánh giá thời điểm hiện tại.
Các ca F trở nặng và tử vong trên địa bàn đã giảm xuống mức thấp nhất từ trước đến nay.
Trong tình hình mới, thành phố cũng chủ động ứng phó với biến chủng Omicron.
Với tâm thế mới, không hốt hoảng.
Dù là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn luôn quan tâm đến công tác an sinh xã hội.
Chăm lo Tết cho người có công, gia đình chính sách, người nghèo, người yếu thế, công nhân.
Gắn với tri ân các lực lượng tuyến đầu chống dịch, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ.
Trong suốt thời gian diễn ra đợt bùng phát dịch Covid-19 lần thứ tư.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chăm lo cho hơn 300.000 người có công.
Hơn 45 hộ nghèo, hơn 155 người thuộc diện bảo trợ xã hội.
Cùng nhiều nhân viên y tế, lực lượng vũ trang.
Bên cạnh đó, địa phương cũng quan tâm thăm hỏi gia đình cán bộ công chức viên chức.
Lực lượng vũ trang, gia đình có thân nhân tử vong vì Covid-19.
Sự quan tâm chăm sóc của Thành phố Hồ Chí Minh nhằm mục tiêu để ai cũng có Tết.
Nhà nhà có Tết, không ai bị bỏ lại phía sau.
Thành phố Hồ Chí Minh chắc chắn sẽ vượt qua khó khăn, lấy lại đà tăng trưởng.
Xứng đáng là đầu tàu của cả nước, vì cả nước, Chủ tịch Quốc hội nhìn nhận.
Bên cạnh đó, tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Hội nghị giao ban công tác tháng 1 năm 2021.
Theo đó, Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh không ngăn sông cấm chợ.
Tạo điều kiện để tất cả người dân đều được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Theo báo cáo, trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm và tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Công an đã đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Và nhiều cao điểm chuyên đề, góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Và phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng đã tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp.
Đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và nhiều hoạt động đối ngoại.
Tiếp tục cùng với lực lượng y tế và các lực lượng chức năng thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách an sinh xã hội, an dân, đảm bảo an ninh dịp trước Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương cũng phải đẩy mạnh triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tăng cường công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, nhất là các hành vi lợi dụng dịch bệnh.
Các chính sách phục hồi kinh tế xã hội sau dịch bệnh để trục lợi.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh công tác trực ban.
Trực chiến, chấp hành chế độ thông tin, báo cáo bảo đảm thông tin thông suốt, kịp thời.
Chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm, tăng cường tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các chợ, trung tâm thương mại, tăng cường tuần tra.
Kiểm soát tình hình địa bàn cơ sở, đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Chống ùn tắc các cửa ngõ thành phố lớn dịp cuối năm.
Các đơn vị chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng tham mưu cấp ủy.
Chính quyền địa phương thực hiện tốt các chính sách an dân, an sinh xã hội, không ngăn sông cấm chợ.
Tạo điều kiện để tất cả người dân đều được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Bên cạnh kế hoạch triển khai các địa phương, ý thức của người dân cũng đóng vai trò quan trọng.
Trong việc ngăn chặn dịch bùng phát trở lại.
Thực hiện nghiêm túc 5K, hạn chế đi chúc Tết và tránh những hoạt động lễ hội đông người.
Là những việc nên làm trong dịp Tết bình thường mới năm nay.
Chuyển sang những tin tức về COVID-19 đáng chú ý trên cả nước.
Phiên bản mới của biến thể Omicron BA.2 được các nhà khoa học gọi là phiên bản tàng hình.
Của biến thể Omicron do khó bị phát hiện trong các xét nghiệm PCR.
Phiên bản mới của biến thể Omicron BA2 mà các nhà khoa học gọi là Omicron tàng hình.
Đã xuất hiện ở châu Âu và châu Á.
Nay bắt đầu lộ diện tại Mỹ.
BA2 được các nhà khoa học gọi là phiên bản tàng hình của Omicron do khó bị phát hiện.
Trong các xét nghiệm PCR.
Kể từ tháng 11 năm 2021, Omicron tàng hình đã xuất hiện ở khoảng 50 quốc gia trên thế giới.
Với hơn 8.000 ca nhiễm.
Đến nay, Đan Mạch dường như là nước ghi nhận số ca lây nhiễm BA2 nhiều nhất với 6.411 ca.
Mà nước này báo cáo với sáng kiến khoa học toàn cầu GSET vào tuần trước.
Trong thông báo ngắn mới đây.
Tổ chức Y tế Thế giới nêu rõ, trong khi BA.1 trước đây là dòng chủ đạo gây ra số ca nhiễm nhiều nhất.
Thì xu hướng lây nhiễm gần đây ở Ấn Độ, Nam Phi, Vương quốc Anh và Đan Mạch cho thấy.
BA2 đang ngày càng gây ra nhiều ca bệnh.
WHO cho biết các nhà khoa học đang tiến hành nghiên cứu về khả năng và các đặc tính khác của Omicron tàng hình.
Đến nay, Omicron tàng hình cũng đã xuất hiện tại Mỹ.
Các nhà nghiên cứu tại bệnh viện Houston Methodist ở bang Texas trong tháng này đã xác nhận.
Ca nhiễm Omicron tàng hình trong số các bệnh nhân COVID-19.
Trong khi đó, Bộ Y tế bang Washington xác nhận hai ca nhiễm Omicron tàng hình.
Dù các ca này đã được thông báo trên website của cơ quan này là nhiễm biến thể Omicron nói chung.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC cho biết, cơ quan này đang giám sát Omicron tàng hình.
Đồng thời lưu ý rằng phiên bản mới này của biến thể Omicron vẫn là một dạng virus có khả năng lây lan thấp.
Trong khi đó, Cơ quan An toàn Sức khỏe của Anh UKHSA thông báo đã xếp Omicron tàng hình.
Vào dạng một biến thể đang được điều tra.
Tiến sĩ Mira Trent, giám đốc phụ trách về dịch COVID-19 tại UKHSA đã nêu rõ.
Bản chất của virus là tiến hóa và đột biến, vì vậy chúng tôi sẽ tiếp tục chứng kiến sự xuất hiện của các biến thể khác.
Chừng nào đại dịch vẫn còn tiếp tục.
Ông cho biết thêm, cho đến nay chưa có đủ bằng chứng để xác định liệu Omicron tàng hình.
Có gây bệnh trở nặng hơn so với Omicron tiêu chuẩn hay không.
Theo UKHSA đến nay, chưa thể xác định ca Omicron tàng.
Hình xuất hiện lần đầu tiên ở nước nào. Bên cạnh những dự báo về thời điểm kết thúc đại dịch.
Tiến sĩ David Nabarro, đặc phái viên về COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới.
Cảnh báo đại dịch COVID-19 vẫn đem lại nhiều thách thức và bất ngờ.
Dù cuộc chiến chống dịch tại nhiều nơi trên thế giới đang có tiến triển lạc quan.
Ông Nabarro lưu ý rằng COVID-19 là một virus mới.
Và chúng ta phải xem nó như một thứ.
Có đầy những bất ngờ, rất quậy phá và khá tinh ranh.
Vì vậy, mặc dù đã có thể nhìn thấy kết thúc.
Chuyên gia này thận trọng cho rằng.
Vẫn chưa rõ bao lâu mới chấm dứt đại dịch.
Vẫn chưa rõ các khó khăn có thể xuất hiện trên đường thoát khỏi đại dịch.
Ông Nabarro chỉ trích các lãnh đạo thế giới đang xem nhẹ đại dịch.
Ông nhấn mạnh rằng giới lãnh đạo không nên nói COVID-19 giống cúm mùa.
Hoặc cho rằng nó đột nhiên yếu đi.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Y tế Anh Sajid Javid đã phát biểu rằng.
Có thể xem nhiễm COVID-19 như bị cúm.
Bình luận về việc này, ông Nabarro nói.
Tôi cứ thắc mắc, có điều gì những người đưa ra những dự đoán kinh ngạc này biết được?
Mà tôi và các đồng nghiệp ở WHO chưa biết.
Các tuyên bố của ông Nabarro dường như trái ngược.
Với phát biểu của giám đốc khu vực châu Âu WHO Hans Kluge.
Trong đó, ông Clark dự đoán châu Âu đang tiến đến kết thúc của đại dịch COVID-19.
Vì biến thể Omicron nhẹ hơn các biến thể trước đó.
Mặc dù nhận nhiều ý kiến trái chiều.
Trung Quốc vẫn đang duy trì chiến lược Zero Covid.
Do các biện pháp phòng dịch COVID-19 nghiêm ngặt và kéo dài của chính quyền Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao Mỹ đang cân nhắc khả năng cho phép các nhà ngoại giao.
Và gia đình họ rời nước này theo ý nguyện.
Reuters dẫn hai nguồn thạo tin tiết lộ Đại sứ quán Mỹ tại Bắc Kinh.
Đã chính thức chuyển yêu cầu cho Washington DC.
Theo đó, phía sứ quán đề nghị Bộ Ngoại giao Mỹ ký quyết định.
Cho phép các nhà ngoại giao rời nhiệm sở nếu họ muốn.
hiện trung quốc tăng mạnh các yêu cầu kiểm soát covid mười chín
Dịch trước thời điểm Olympic mùa đông khai mạc ở Bắc Kinh.
Theo các nguồn tin, một số viên chức sứ quán Mỹ không hài lòng trước việc.
Chính phủ Mỹ không muốn hoặc không điều đình được với chính quyền sở tại.
Theo hướng đạt được quyền miễn trừ các quy định cách ly đối với quan chức Mỹ.
Làm việc tại Trung Quốc.
Những quy định này bao gồm cưỡng chế tập trung tại các cơ sở điều trị covid mười chín.
Và tách khỏi con cái theo yêu cầu của chính quyền địa phương ở Trung Quốc.
Nếu có kết quả dương tính với covid mười chín.
Đến nay chưa có nhà ngoại giao nước ngoài nào rơi.
Vào trường hợp này.
Trả lời Reuters, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, đến thời điểm hiện tại,
Chưa có thay đổi gì về thời gian hoạt động của sứ quán ở Bắc Kinh.
Và các tổng lãnh sự quán ở những nơi khác thuộc Trung Quốc.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc chưa phản hồi về yêu cầu cung cấp thông tin.
Trong trường hợp trên.
Một nguồn tin cho hay, sứ quán Mỹ đã tiến hành cuộc khảo sát nội bộ.
Kết quả cho thấy có đến 25% số viên chức và thành viên gia đình.
Muốn rời khỏi Trung Quốc càng sớm càng tốt.
Còn nguồn tin khác nói rằng, lãnh đạo đại sứ quán đã thất bại trong việc yêu cầu Trung Quốc.
Đối xử thích đáng với các nhà ngoại giao Mỹ trong lúc dịch bệnh diễn ra.
Trong những tháng đầu của đại dịch Covid-19, chính phủ Mỹ đã sơ tán khoảng 1.300 viên chức.
Và gia đình khỏi Trung Quốc.
Trung Quốc buộc các nhà ngoại giao nước ngoài phải tuân thủ chính xác những quy định kiểm soát phòng dịch.
Như cách ly, xét nghiệm vào thời điểm đến.
Song song với tình hình dịch COVID-19 còn phức tạp ở một số địa phương.
Tiêu biểu là Hà Nội, Đà Nẵng hay Hải Phòng.
Tết Nguyên đán 2022 đang đến rất gần, kèm theo nguy cơ lây lan virus lớn khi người dân trở về quê hương.
Đặc biệt, sự xuất hiện của biến chủng Omicron cũng đang gây ra nhiều lo ngại.
Thời điểm này, rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.